Thưa quý vị và các bạn, ngay khi thông tin về vụ cướp tiệm vàng Kim Hà tại thị trấn Đạm Ri, huyện Đạo Hoai, tỉnh Lâm Đồng lan ra.
Công an tỉnh Lâm Đồng đã cử nhiều điều tra viên, trinh sát viên dày dặn kinh nghiệm xuống kết hợp với công an huyện Đạ Huoai để điều tra vụ việc.
Do trước đó không lâu cũng đã xảy ra hai vụ cướp tiệm vàng tại hai tỉnh giáp danh nên công an tỉnh Lâm Đồng đã báo cáo kết quả khám nghiệm hiện trường.
Cùng với lời khai của những người biết việc và một số tang vật đã thu được lên Tổng cục Cảnh sát.
Hệ thống các thông tin, tài liệu thu được từ 3 vụ cướp, Tổng cục Cảnh sát đã nhận định rằng các vụ việc được gây ra bởi cùng một tổ chức cướp.
Do vậy đã quyết định bổ sung lực lượng điều tra của Công an tỉnh Lâm Đồng vào chuyên án.

Lần theo dấu vết nóng của toán cướp, ngay trong đêm 24 tháng 11, lực lượng truy bắt đã thu được một số vàng lẻ và giá đỡ vàng của tiệm Kim Hà.

lần sau dấu vết nóng của toán cướp ngay trong đêm hai mươi bốn tháng mười một lực lượng truy bắt đã thu được một số vàng lẻ và giá đỡ và giá đỡ và giá đỡ và giá đỡ và giá đỡ và giá đỡ và giá đỡ

lần sau dấu vết nóng của toán cướp ngay trong đêm hai mươi bốn tháng mười một lực lượng truy bắt đã thu được một số vàng lẻ và giá đỡ và giá đỡ và giá đỡ và giá đỡ và giá đỡ và giá đỡ
lần sau dấu vết nóng của toán cướp ngay trong đêm hai mươi bốn tháng mười một lực lượng truy bắt đã thu được một số vàng lẻ và giá đỡ và giá đỡ và giá đỡ và giá đỡ và giá đỡ

lần sau dấu vết nóng của toán cướp ngay trong đêm hai mươi bốn tháng mười một lực lượng truy bắt đã thu được một số vàng lẻ và giá đỡ và giá đỡ và giá đỡ và giá đỡ và giá đỡ và giá đỡ
Hai mẫu đất này tiếp tục được gửi đi trưng cầu giám định.
Kết quả trưng cầu giám định cho thấy mẫu đất thu được trong chiếc quần tây cùng loại với mẫu đất lấy tại nhà đối tượng Nguyễn Quang Động.
Tổng hợp thông tin do quần chúng nhân dân cung cấp và kết quả trưng cầu giám định.
Điều tra có cơ sở để tin rằng Nguyễn Quang Động cùng đồng bọn đã xuất hiện tại thị trấn Đạm Tri trong ngày 4 tháng 11 năm 1995 và chắc chắn có liên quan đến vụ cướp tiệm vàng Kim Hà.
Căn cứ thì đã có nhiều, song vấn đề then chốt lúc này là phải thu giữ được tang vật của vụ án.
Mà để thu được tang vật thì chỉ có cách khám xét nơi ở của các đối tượng.
Nhưng lấy lý do gì để khám xét thì lại là một câu hỏi cần phải có thời gian để giải.
Vấn đề tiếp theo cần cân nhắc là toán cướp có vũ khí và với mật độ gây ra 3 vụ cướp liên tiếp đã phần nào cho thấy đây là những phần tử liều lĩnh, hung tợn.
Vì vậy, việc tiếp cận bọn chúng cần phải hết sức khôn khéo, cảnh giác để tránh những thương vong đáng tiếc về người.
Sau nhiều giờ hội ý.
Chỉ huy chuyên án DB08 quyết định để xác minh sâu việc buôn xe của Nguyễn Ngọc Bính cũng như nguồn gốc của những chiếc xe.
Lúc đó chúng tôi mới cử tôi đi xác minh cái xương Metan.
Thì cái súng tan này của nó là không có giấy tờ.
Ngày đó là không cho cái công an huyện ra Cà Vẹt mà.
Thì công an tỉnh ngày xưa là phòng giao thông ra Cà Vẹt.
Xác minh trên công an tỉnh.
Thì không có hồ sơ.
Thì có cái giữ cái xe này, cái biển số vậy vậy đó.
Thế nhưng không có hồ sơ là mà đã có giấy ra cà vẹt là xe giấy tờ giả.
Thế lúc đó ban chuyên án, lúc đó ông Phi Hùng mới quyết định.
Là bắt nó về cái tội sử dụng giấy tờ giả.
Ban chuyên án lên kế hoạch tổ chức một đoàn công tác tiến hành kiểm tra hành chính quanh ấp.
Nơi đối tượng Nguyễn Ngọc Bính đang cư trú.
sau khi phát triển
Phát hiện giấy tờ xe giả sẽ mời đối tượng về cơ quan công an làm việc.
Đồng thời sẽ đấu tranh với hắn về một số thời gian bất minh.
Trong các tháng 6, 8 và 11 năm 1975.
Tuy nhiên, vấn đề nảy sinh lúc này là nhà của 4 đối tượng.
Động, Thủy, Bế, Bính khá gần nhau.
Nếu chỉ bắt Bính thì rất dễ đánh động đến các đối tượng còn lại.
Không loại trừ khả năng chúng sẽ cao chạy xa bay.
Và như thế, dù có đấu tranh thành công.
Với đối tượng Nguyễn Ngọc Bính.
Thì vụ án vẫn chưa thể nhanh chóng khép lại.
Trong khi một phương án bắt được kín kẽ.
Vẫn đang được thảo luận, cân nhắc.
Thì một trong các đối tượng lại để lộ điểm yếu.
Và điều này lập tức lọt vào mắt các trinh sát viên.
Hành động của Thủy giúp lực lượng.
Điều tra tin rằng số vàng mà hắn đang giữ.
Chính là tài sản bất minh đã cướp được.
Nếu tổ chức khám xét nhà đối tượng.
Chắc chắn sẽ thu được tang vật của vụ án.
Và đủ điều kiện để khởi tố bị can.
Đêm ngày 24 tháng 12 năm 1995.
Là thời điểm chỉ huy ban chuyên án DB.
Chọn để giăng mẻ lưới bắt trọn toán cướp.
từ sáng ngày hai mươi bốn tháng mười hai

Bà con giáo dân đang vui vẻ.
Với các hoạt động mừng lễ Giáng sinh.
Thì các trinh sát viên đã bí mật.
Di chuyển đến các mục tiêu.
Và bám sát tình hình tại từng vị trí.
Một tình huống bất ngờ xảy ra.
Trước giờ đánh án.
Đó là Nguyễn Quang Động và Nguyễn Quang Bế.
Đột ngột rời nhà.
Nhận tin báo về tình huống phát sinh.
Chỉ huy ban chuyên án DB tám.
Không nao núng mà ngược lại.
Còn cho rằng đây là cơ hội để chia cắt toán cướp.
Tạo thuận lợi cho quá trình bắt giữ.
Hai tổ trinh sát lập tức được chia thành.
Hai hướng, có nhiệm vụ.
Bám theo di biến động của đối tượng.
Nguyễn Quang Động tại Bình Phước.
Và Nguyễn Quang Bế tại Bình Thuận.
Còn hai mũi trinh sát.
Ém tại nhà Nguyễn Quang Thủy.
Và Nguyễn Ngọc Bính.
Đã sẵn sàng chờ lệnh.
Khoảng 9 giờ tối.
Ngày 24 tháng 12.
Tổ công tác kiểm tra hành chính.
Bắt đầu tiến vào nhà đối tượng Nguyễn Ngọc Bính.
Cách đó không xa.
Tổ công tác ém tại chòi cà phê.
Của đối tượng Nguyễn Quang Thủy.
Không rời mắt khỏi hắn.
Dù là nửa giây.
Nguyễn Ngọc Bính như cá mắc câu.
Ấp úng trước hàng loạt.
Các câu hỏi của trinh sát.
Về quãng thời gian bất minh.
Vào các tháng 6, 8 và 11.
Cũng như nguồn gốc xuất xứ.
Của các giấy tờ xe.
Chỉ sau ít phút quan sát tìm kiếm.
Các trinh sát đã tìm thấy.
Bộ quần áo tràn tri.
Và một số vàng được cất giấu bí mật.
Dưới gầm tủ trong nhà Nguyễn Ngọc Bính.
Thời cơ bắt giữ đối tượng Nguyễn Quang Thủy.
cũng đã chín mùi.
Tôi bố trí lực lượng cho vây.
Xung quanh căn chòi.
Của đối tượng Nguyễn Xuân Thủy.
Và tôi trực tiếp.
Đến thẳng cửa chính.
Và ngõ vào.
Thì thấy đối tượng.
Đang ngồi trước một cái ngọn đèn dầu.
Xác định là đối tượng.
Có súng, có thể dùng súng AK.
Để chống trả quyết liệt lại.
Anh em mình. Cho nên để bảo tồn.
Thì mình không chủ quan.
Mà tôi ra ám tín hiệu.
Khi nào thấy ám tín hiệu của tôi.
Thì tất cả nằm rạp xuống đất.
Để tránh bị thương vong.
Cùng thời điểm.
Nguyễn Ngọc Bính ra tay vào còng số 8.
Thì chỉ huy tổ trinh sát.
Đóng tại nhà Nguyễn Quang Thủy.
Cũng ập vào áp sát đối tượng.
Khó khăn bước đầu đã được tháo gỡ.
Song vẫn còn những nhiệm vụ.
Trước mắt đó là hai đối tượng.
Nguyễn Quang Bế và Nguyễn Quang Động.
Kẻ được nhận định là cầm đầu toán cướp.
Vẫn đang nhởn nhơ ngoài vòng pháp luật.
Việc bắt giữ những tên còn lại.
Của băng cướp Rằn Di sẽ được ban chuyên án.
Lên kế hoạch như thế nào?
Mời quý vị và các bạn đón câu trả lời.
Ở phần cuối của chương trình.
Phát sóng trong khung giờ này tuần sau.
Xin được tạm biệt và hẹn gặp lại.